Ngày 26 tháng 9 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Học viện Nông nghiệp Việt Nam tổ chức hội thảo.
Phát triển công nghiệp chế biến nông sản và cơ giới hóa nông nghiệp trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Trong thời gian qua, năng lực chế biến chế tạo, thị phần máy móc, cơ giới hóa trong nông nghiệp của nước ta đã có sự cải thiện đáng kể.
Đến nay Việt Nam đã sản xuất 30% máy móc phục vụ chế biến và sản xuất nông nghiệp.
Tuy nhiên, các thiết bị của Việt Nam phổ biến hoạt động ở quy mô nhỏ lẻ, manh mún, công suất thấp cũng như tính cạnh tranh với thế giới chưa cao.
Nhiều ý kiến cho rằng để có thể thực hiện được mục tiêu vào nhóm đầu những nước có năng lực sản xuất, năng lực chế biến trên thế giới.
Theo kỳ vọng của Thủ tướng Chính phủ, chúng ta cần phải phát huy tốt nguồn lực tổng thể của nhà nước.
Và các thành phần kinh tế trong và ngoài nước vào cơ giới hóa và chế biến nông sản.
Trong đó chú trọng phát triển các mô hình sản xuất có hiệu quả ở nông thôn theo tiêu chuẩn, quy mô lớn và đẩy mạnh nghiên cứu, ứng dụng khoa học trên thế giới vào sản xuất nông nghiệp.